Còn tại tỉnh Lào Cai, đối tượng Vàng A Phiềm sinh năm 1990, trú tại xã Lùng Cải, huyện Bắc Hà.
Đang vận chuyển trái phép hơn 1 kg heroin thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Trong khi đang làm nhiệm vụ tại khu vực thôn Bản Cầm, xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ ba bánh bột màu trắng dạng bột hình chữ nhật, đối tượng khai là heroin.
Tổ công tác đã đưa đối tượng cùng toàn bộ tăng vật về cơ quan để điều tra.
Qua giám định, toàn bộ chất bột màu trắng là heroin có trọng lượng hơn 1 kg.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai đã mua ma túy của một người quen bên Lào về bán kiếm lời.
Khi đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.